Tại Hải Phòng, Viện Y học biển Việt Nam đã tổ chức hội thảo phát triển y học cao áp.
Khánh thành và đưa trung tâm điều trị oxy cao áp mới hiện đại vào hoạt động nhằm nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả công tác điều trị bệnh cho nhân dân bằng phương pháp mới này.
Điều trị oxy cao áp là phương pháp sử dụng oxy nguyên chất để cho bệnh nhân thở trong điều kiện áp lực cao.
Dưới áp lực cao, một phần oxy được hòa tan trong huyết tương.
Khuếch tán vào các mô cơ thể của người bệnh mà phát huy tác dụng sinh lý.
Các tác dụng sinh lý học của oxy cao áp có thể chữa khỏi rất nhiều bệnh nan y ở lâm sàng.
Trung tâm Y học dưới nước và oxy cao áp, Viện Y học biển Việt Nam đã ứng dụng phương pháp trị liệu bằng oxy cao áp.
Để điều trị các bệnh như ngộ độc carbon, giảm áp, nghẽn mạch do khí hoặc không khí cấp tính.
Hoại thư sinh hơi, thiếu máu do chấn thương cấp tính, các vết loét do viêm tắc tĩnh mạch, động mạch.
Các tổn thương do đái tháo đường, viêm tủy xương mãn tính, hoại tử do bức xạ, bỏng nhiệt.
Đặc biệt là các tổn thương do giảm áp đối với các ngư dân, thợ lặn biển, người bị ngạt khí, ngộ độc carbon, bỏng, phù não, nhồi máu não.
Nhân dịp này, Viện Y học biển Việt Nam đã khánh thành đưa trung tâm điều trị oxy cao áp mới hiện đại trị giá hơn 20 tỷ đồng vào hoạt động.